Quýt hồng Lai Vung ở huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp được xem là một trong những sản vật ưa chuộng của nhiều gia đình trong những ngày Tết.
Đặc biệt là năm nay nhiều bà con Lai Vung càng phấn khởi hơn khi mà giá quýt tăng nhiều so với các năm trước.
Toàn huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp hiện có khoảng 4.700 hectare cây trồng có múi, trong đó có khoảng 800 hectare quýt hồng.
Mỗi năm quýt hồng Lai Vung cho sản lượng khoảng 36 tấn, có năm lên tới 45.
tấn, giá trị tương đương 300 tỷ đồng.
Riêng mùa quýt hồng vừa qua, các nhà vườn rất phấn khởi vì giá tăng cao.
Những năm trước giá trung bình khoảng từ 20 đến 23.000 đồng một kg, thì năm nay bà con Lai Vung bán được giá đến 30.000 đồng một kg quýt.
Nhiều bà con chia sẻ, mặc dù năm nay thời tiết không thuận lợi, gây chết cây nhiều.
Tuy nhiên do có nhiều kinh nghiệm nên cũng có nhiều nhà vườn vẫn bảo đảm năng suất khoảng 100 tấn trên một hectare.
Để tiếp tục giữ vững thương hiệu độc quyền quýt hồng Lai Vung.
Hiện nay các nhà vườn ở nơi đây đang sản xuất theo hướng an toàn theo tiêu chuẩn VietGAP.
Nhờ đó, quýt hồng Lai Vung ngày càng được tín nhiệm, ưa dùng của các khách hàng gần xa trong cả nước.